Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã tổ chức lễ trao giải báo chí tuyên truyền về an toàn giao thông năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Giải thưởng báo chí tuyên truyền về an toàn giao thông năm 2019 thu hút gần 1 tác phẩm từ hơn 50 cơ quan báo chí tham gia.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã chọn và trao 32 giải thưởng cá nhân, gồm 2 giải nhất, 5 giải nhì, 10 giải ba, 15 giải khuyến khích và 3 giải tập thể đồng hạng. Thực tế cho thấy tuyên truyền qua báo chí đã đóng góp phần tạo sự chuyển biến tích cực về ý thức của người tham gia giao thông, kết quả kiềm chế kéo giảm tai nạn giao thông.
Cả về số vụ, số người chết liên tục qua các năm là minh chứng rõ ràng nhất. Tại buổi lễ, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia chính thức phát động giải thưởng báo chí tuyên truyền về an toàn giao thông năm 2000.
Với chủ đề đã uống rượu bia không lái xe, với mục tiêu tính mạng con người là trên hết.
Nhằm đưa luật phòng chống tác hại của rượu bia đi vào cuộc sống, để giảm đến mức thấp nhất số vụ, số người chết, số người bị thương vì tai nạn giao thông do nguyên nhân uống rượu bia.